chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới cho biết qua thảo luận tại kỳ họp thứ 6, hầu hết ý kiến đại biểu Quốc hội đều đồng ý với tên gọi của dự thảo luật và tên thẻ căn cước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng việc sử dụng tên gọi luật căn cước thể hiện rõ tính khoa học, vừa bao quát được phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng của luật, vừa phù hợp với xu hướng quản lý xã hội số.
Với việc tích hợp đầy đủ thông tin một cách khoa học trong thẻ căn cước, cùng với hình thức phương thức quản lý số đảm bảo tính đại chúng.
Thì việc đổi tên thành thẻ căn cước sẽ giúp cho công tác quản lý nhà nước có tính khoa học hơn, phục vụ công cuộc chuyển đổi số, kinh tế số, xã hội số của chính phủ.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ cho người dân trong tham gia các hoạt động xã hội cũng như giao dịch về hành chính, dân sự ngày càng tiện lợi.
Thẻ căn cước hiện nay được chế tạo bằng công nghệ tiên tiến, có khả năng bảo mật cao, bảo đảm chống lại việc làm giả thẻ.
Trong chip điện tử trên thẻ căn cước có công nghệ xác thực thông qua đối sánh vân tay hoặc khuôn mặt.
Nhằm xác thực chính xác chủ thẻ.
Bên cạnh đó, để khai thác được các thông tin trong chip điện tử, phải sử dụng thiết bị chuyên dụng và các thiết bị này phải được Bộ Công an cung cấp mã bảo mật để xác thực, bảo đảm an ninh, an toàn, bảo mật thông tin.
Luật cũng đã chỉnh lý bổ sung quy định về quyền và nghĩa vụ của công dân và người gốc Việt Nam chưa xác định được quốc tịch về căn cước, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu căn cước cho đầy đủ, chặt chẽ.
Luật căn cước gồm 7 chương 46 điều, có hiệu lực từ ngày.
Tháng 7 năm 2024.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng vào chiều ngày 22 tháng 11 trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng khiến một nhân viên bảo vệ tử vong, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Mạnh Cường, 25 tuổi, trú huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam và Trần Văn Chí, 22 tuổi, trú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về hành vi cướp tài sản và giết người.
Theo điều tra, vào khoảng 13 h 30 phút ngày 22 tháng 11, Cường và Trí ngụy trang lao vào phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, dùng súng và dao chuẩn bị từ trước uy hiếp nhân viên để lấy tiền nhưng bất thành.
Sự việc bị ông Trần Minh Thành, 50 tuổi, trú quận Thanh Khê, là bảo vệ của ngân hàng, phát hiện chống trả quyết liệt.
Trong lúc tẩu thoát, Cường đâm trọng thương ông Thành và khiến ông tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tổ chức chốt chặn và bắt giữ được cả.
Hai đối tượng khi đang cố gắng lẩn trốn. Tại cơ quan công an, bước đầu cả hai thừa nhận do không có công ăn việc làm, lại đam mê cờ bạc, cá độ bóng đá, chơi game nên nợ nần tiền bạc.
Sau khi quen biết nhau trên mạng xã hội, cả Cường và Trí cùng ở chung, bàn bạc đặt mua hung khí để thực hiện việc cướp ngân hàng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Lâm Văn Thương, sinh năm 1990 và Thái Văn Chiến, sinh năm 1988, cùng ngụ thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vì tội cướp giật tài sản. Do không có tiền tiêu xài nên Thương cùng với Chiến đã tìm.

Thời điểm trên, người dân phát hiện căn nhà trên bị cháy nên đã gọi lực lượng chữa cháy địa phương và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến hỗ trợ dập lửa.
Tiếp cận đám cháy, lực lượng chữa cháy đã tổ chức cứu người bị nạn, nhưng do đám cháy quá lớn cộng với nhiều tiếng nổ lớn phát ra từ bên trong căn nhà nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Đến khoảng 5 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Được biết căn nhà trên là của anh Phan Văn Tới, sinh năm 1984.
Thời điểm xảy ra cháy, vợ anh Tới cùng với người con trai và một người cháu cùng sinh năm 2016 ngủ ở dưới nhà nên đã kịp thời chạy ra ngoài an toàn.
Riêng anh Tới cùng với một người con trai sinh năm 2011 ngủ ở trên lầu đã bị tử vong tại hiện trường.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ cháy.